Nhân dịp Đại hội Công đoàn tỉnh Phú Yên lần thứ 10, nhiệm kỳ 2018-2023, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã trao tặng 350 tỷ đồng xây dựng các thiết chế xã hội như nhà ở, nhà trẻ, khu vui chơi cho công nhân lao động tỉnh Phú Yên và 500 triệu đồng xây dựng mái ấm công đoàn cho đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn.
Nhiệm kỳ qua, Công đoàn tỉnh Phú Yên làm tốt công tác chăm lo, bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp, chính đáng của đoàn viên, người lao động, mà trọng tâm là phong trào thi đua lao động giỏi, lao động sáng tạo, kết nạp được 11.600 đoàn viên mới, đạt hơn 160.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam yêu cầu Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Yên phải tích cực hơn nữa trong xây dựng tổ chức công đoàn gắn với bảo vệ quyền lợi người lao động.
Tổ chức công đoàn phải tạo sự gắn bó chặt chẽ, bền vững với đoàn viên, người lao động.
Dịp này, tỉnh Phú Yên đã trao quyết định giao 5 hecta đất để Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam triển khai xây dựng các thiết chế xã hội trong nhiệm kỳ 2018-2023.